Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi đã từng đưa tin mất khứu giác là một trong những triệu chứng phổ biến của COVID-19.
Nghiên cứu được công bố mới đây trên tập san chuyên ngành sinh học Cell đã lý giải được tại sao một số bệnh nhân COVID-19 lại gặp triệu chứng này.
Nghiên cứu do nhóm học giả từ trường Y thuộc Đại học New York và Đại học Columbia của Mỹ phối hợp thực hiện.
Đã phát hiện việc mắc SARS-CoV-2, virus gây ra đại dịch COVID-19, đã gián tiếp làm giảm khả năng hoạt động của các thụ thể khứu giác.
Gồm các protein trên bề mặt của tế bào thần kinh bên trong mũi, giúp nhận biết các loại mùi.
Các nhà nghiên cứu cho biết, dù SARS-CoV-2 không trực tiếp lây nhiễm cho các tế bào thần kinh khứu giác.
Nhưng cơn bão cytokine, tình trạng hệ miễn dịch phản ứng quá mức với các tác nhân xâm nhập.
Cuối cùng quay ngược lại tấn công tế bào khỏe mạnh của cơ thể.
Gây tổn thương đa tạng, đã tác động tiêu cực đến chúng, từ đó khiến cho khứu giác của một số bệnh nhân COVID-19 bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Nhóm nghiên cứu cũng cho hay, đặc trưng của chứng mất khứu giác khi mắc COVID-19 là thường không đi kèm với hiện tượng nghẹt mũi.
Như các loại bệnh nhiễm trùng và cảm lạnh thông thường khác.
Ngoài ra, hầu hết trường hợp mất khứu giác do COVID-19 chỉ kéo dài vài tuần.
Nhưng đối với khoảng 12% bệnh nhân COVID-19 khác thì chứng rối loạn này có thể tồn tại lâu hơn.